Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến kiểm tra công tác sẵn sàng chiến đấu tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng đã biểu dương những kết quả mà cảnh sát cơ động đã phối hợp với các lực lượng trong ngành.
Thực hiện làm tốt công tác huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, bảo quản và sử dụng tốt trang thiết bị kỹ thuật.
Công cụ hỗ trợ, vũ khí, khí tài, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Trong năm 2017 là những thách thức tác động trực tiếp đến công tác bảo đảm an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Thủ tướng chỉ rõ, tình hình trên đặt ra nhiệm vụ nặng nề cho lực lượng công an nhân dân nói chung.
Lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng trong năm 2017 và những năm tiếp theo.
Trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân và cảnh sát cơ động là phải làm thất bại mọi âm mưu.
Hoạt động phá hoại của các thế lực thù địch và bọn tội phạm.
Đẩy lùi nguy cơ, loại trừ các.
Yếu tố gây mất ổn định an ninh trật tự.
Thủ tướng đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động quan tâm nhiều hơn nữa đến đời sống cán bộ, chiến sĩ.
Thủ tướng cũng chia sẻ với cán bộ, chiến sĩ cảnh sát cơ động phải ứng trực làm nhiệm vụ.
Xa gia đình, xa người thân trong những ngày xuân Đinh Dậu, những ngày vui hạnh phúc sum họp gia đình.
Hy sinh tình cảm gia đình, hạnh phúc cá nhân để hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Trong bối cảnh hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng với các quốc gia trên thế giới.
Cần tranh thủ những điều kiện thuận lợi, tăng cường hợp tác quốc tế với cảnh sát các nước trong công tác huấn luyện.
Đào tạo, nhất là các nước có nhiều kinh nghiệm về lĩnh vực phòng chống khủng bố nhằm nâng cao trình độ tác chiến.
Sẵn sàng chiến đấu cho lực lượng cảnh sát cơ động.